Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa đã bất ngờ đến thăm Ukraine và thông báo Tokyo cam kết đóng góp 37 triệu đô la Mỹ cho quỹ của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO để bổ sung hỗ trợ quốc phòng cho quốc gia Đông Âu này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau cuộc gặp với người đồng cấp Ukraine, Ngoại trưởng Nhật Bản cho biết nước này sẽ bàn giao một hệ thống phát hiện máy bay không người lái và các hàng hóa hỗ trợ khác thông qua quỹ mới.
Tokyo cũng sẽ cung cấp cho Kiev 5 máy phát điện tua bin khí lưu động để góp phần giúp người dân nước này sưởi ấm trong mùa đông khắc nghiệt.
Chuyến thăm diễn ra trước khi hai nước chuẩn bị tổ chức hội thảo tại Tokyo vào ngày 19 tháng 2 nhằm thảo luận về việc tái thiết Ukraine.
Đây là chuyến thăm đầu tiên đến Ukraine của bà Kamikawa kể từ khi lên nhậm chức hồi tháng 9 năm 2023.
Thủ tướng Bangladesh Sheikh Hasina đã tuyên bố đắc cử nhiệm kỳ thứ năm trong cuộc tổng tuyển cử vừa được tổ chức ngày hôm qua.
Chiến thắng của bà Hasina tới trong bối cảnh Đảng Dân tộc Chủ nghĩa Bangladesh BNP, đảng đối lập mới lớn nhất, cùng với 15 đảng nhỏ khác.
Tẩy chay cuộc bầu cử này.